Từ 0 giờ ngày 29 tháng 8, hoạt động vận tải hành khách trên địa bàn thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã được hoạt động trở lại.
Hoạt động vận chuyển khách công cộng nội tỉnh, liên tỉnh trên địa bàn thành phố Hải Dương và các bến xe khách được hoạt động trở lại bình thường.
Phương tiện chỉ được chở tối đa 50% số ghế trên xe, đồng thời phải bảo đảm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Tất cả người điều khiển phương tiện, người phục vụ hành khách luôn phải đeo khẩu trang đúng cách trong các khu vực nhà ga, bến xe và trên các phương tiện vận tải hành khách trong suốt hành trình.
Trong quá trình di chuyển, nếu có hành khách có biểu hiện sốt, ho, khó thở, cần thông báo trực tiếp với cơ quan chức năng, đến cơ sở y tế gần nhất để được tư vấn kịp thời.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch khác theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Y tế.